Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch về phía đông.
Hình thế gây giảm nhiệt ở miền Bắc yếu đi, vì thế mà nền nhiệt tại các tỉnh miền Bắc tiếp tục có xu hướng tăng dần.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc đồng loạt tăng lên ngưỡng 15 mười bảy độ.
Khu vực Trung Du và đồng bằng nhiệt độ thấp nhất đêm nay sẽ tăng lên mức 17 20 độ.
Tuy nhiên, sự lệch đông của khối không khí lạnh lại tạo đà cho gió đông nam phát triển.
Đưa mây ẩm vào khiến cho các tỉnh miền Bắc trong đêm nay trời nhiều mây.
Sương mù sẽ xuất hiện dày đặc vào khoảng thời gian nửa đêm trở về gần sáng.
Một số nơi khu vực phía nam của vùng đồng bằng còn có cả hiện tượng quá mù ra mưa.
Kèm theo đó là tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 1 km.
Sang đến ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục yếu thêm.
Phía Đông Bắc Bộ chiều có thể giảm mây và hứng nắng nhẹ.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 23 hai mươi năm độ, trời ấm áp.
Các tỉnh thành phố phía Tây Bắc Bộ ngày mai trời sẽ có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây sẽ tăng lên ngưỡng 25 hai mươi bảy độ.
Không khí lạnh yếu đi, diện mưa và cường độ mưa ở miền Trung đều giảm.
Trong đêm nay, một dọc các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi còn có mưa.
Nhưng diện mưa ở mức giải rác.
Sang đến ngày mai mưa gần như là dứt hẳn.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời vẫn còn có mây nhiều.
Nền nhiệt ngày mai sẽ phổ biến trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là từ 26 đến 27 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời tiếp tục có nắng sớm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Với các tỉnh miền Nam.
Nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần.
Ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ dao động ở mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét khiến cho biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 6, biển động.
Nhiệt độ trong khoảng từ 20 đến 25 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Gió đông bắc cấp 5 có lúc cấp 6, giật cấp 8 khiến cho biển động.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.